Ủy ban nhân dân tp Hòa Bình, tỉnh Hòa Bình đã tổ chức lễ thông xe kỹ thuật công trình cầu Hòa Bình 3.
Công trình có ý nghĩa quan trọng giảm tài lực cho cầu Hòa Bình I hiện nay.
Đáp ứng yêu cầu phát triển của thành phố trong tương lai.
Công trình cầu Hòa Bình 3 vượt sông Đà và đường dẫn thuộc chương trình đô thị miền núi phía Bắc thành phố Hòa Bình.
Công trình gồm các hệ thống hạ tầng kỹ thuật đi kèm như đèn chiếu sáng, hệ thống thoát nước, cây xanh.
Tổng mức đầu tư dự án là hơn 434 tỷ đồng, trong đó vốn ODA vay Ngân hàng Thế giới là hơn 404 tỷ đồng.
Công trình được khởi công vào tháng 11 năm 2016, đến nay cơ bản đã hoàn thành, đủ điều kiện để thông xe kỹ thuật.
Dự kiến đến ngày 22 tháng 1 năm 2020, các phương tiện và người dân sẽ lưu thông qua cầu Hòa Bình 3 bình thường.